Thưa quý vị, bản tin của Bộ Y tế sáng ngày hôm nay cho biết có thêm 43 ca mắc COVID-19 mới trong nước.
Tại Bắc Giang 22 ca, Bắc Ninh 6 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 15 ca, một ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Quảng Nam.
Việt Nam hiện có 9.027 bệnh nhân COVID-19, trong đó có 7.445 ca ghi nhận trong nước và 1.582 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là.